Tại Hậu Giang vừa khai mạc hội chợ mua sắm và ẩm thực hàng Việt Nam Thái Lan năm 2019.
Hội chợ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 18 tháng 8.
Thu hút hơn 200 doanh nghiệp tham gia trưng bày hơn 450 gian hàng.
Với các sản phẩm có thế mạnh của hai nước Việt Nam, Thái Lan.
Như nông lâm, thực phẩm, đồ uống, thời trang dệt may, đồ gỗ, thủ công mỹ nghệ.
máy móc thiết bị, bất động sản, tài chính ngân hàng.
Ngoài ra hội chợ còn diễn ra nhiều hoạt động ẩm thực.
Giới thiệu các món ăn ngon của Thái Lan, của Hậu Giang và các vùng miền trên cả nước.
Hàng đêm có các chương trình văn nghệ ca nhạc phục vụ khách tham quan.